Hòa trong không khí chào mừng Ngày hội thống nhất non sông trên cây cầu Hiền Lương lịch sử.
Vị tuyến 17 và dòng sông Bến Hải, người dân nô nức chào đón ngày kỷ niệm 45 năm giải phóng Quảng Trị.
Cũng như 42 năm ngày thống nhất non sông, ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại cầu Hiền Lương.
Hôm nay 30 tháng 4 năm 2017, địa danh lịch sử cầu Hiền Lương đông kín du khách trong và ngoài nước.
Nhiều nhất trong số họ có lẽ là những cựu chiến binh đã từng trải qua hai cuộc chiến.
Và ngày hôm nay họ trở về để thăm lại chiến trường, nơi họ đã từng chiến đấu và cống hiến tuổi trẻ của mình cho ngày độc lập.
Riêng ngày hôm nay là làm sống lại những cái năm tháng hào hùng của dân tộc, những cái năm tháng mà chúng tôi cầm súng chiến đấu để giành lại từng tấc đất của Tổ quốc. Đến hôm nay phải nói rằng xã hội phát triển thông cái thời kỳ mà đổi mới thì phải nói với nhau rằng là cảm thấy rất là xúc động và bồi hồi, không nghĩ rằng hôm nay mình lại còn được đứng ở trên cái cầu Hiền Lương này, ngắm lại những cái dòng sông hiền hòa đang chảy và những cái lá cờ rất là đẹp. Phải nói rằng không còn một cái cảm xúc nào hơn với cái cảm xúc của ngày 30 tháng 4 này, giải phóng hoàn toàn miền Nam. Chẳng ai bảo ai, nhưng dường như mọi người đều muốn đứng lại.
Sờ tận tay cảm nhận từng nhịp cầu của vạch giới tuyến này.
Cái vạch giấy tuyến tuy đơn giản nhưng nó đã từng là nơi chia cắt đất nước, dân tộc ta hơn 2 thập kỷ.
Làm sao có được cơ ngơi của đất nước như ngày này thì phải có những người nằm xuống, phải qua một thời kỳ chiến tranh khốc liệt gian khổ thay nhau. Và bây giờ hôm nay chúng tôi đi cũng để là mang tình cảm từ quê hương, cội nguồn đến cho sông Thạch Hãn, đến anh em và đến mọi người trong cái thời kỳ này. Ngày hôm nay, sau tròn 45 năm giải phóng Quảng Trị và 42 năm thống nhất đất nước.
Lá cờ đỏ sao vàng vẫn tung bay trên kỳ đài bên bờ Hiền Lương như một minh chứng không thể nào chối bỏ của một đất nước.
Nối liền một giải, một niềm tin tất thắng và một dân tộc Việt Nam thiết tha yêu hòa bình.
Vâng, thưa quý vị các bạn, chỉ vài trăm mét sông và một cái lằn ranh như thế này ở vĩ tuyến 17.
Thế mà dân tộc ta đã phải mất tới 21 năm và không biết bao nhiêu xương máu để có thể tái hợp hai bờ.
Thống nhất đất nước. Ngày hôm nay, một lễ hội thống nhất non sông được diễn ra trên cầu Hiền Lương.
Trên đất Quảng Trị cũng là một bài học không gì hơn, đó là cần phải gìn giữ và tôn trọng hòa bình.